đây là còn một loại dưa chuột mùa hè nhiều người sử dụng và chóng rất là thích

trong dưa chuột thì hàm lượng nước cũng rất là cao
và đặc biệt hàm lượng vitamin c và các cái vi chất tinh dưỡng ở trong dưa chuột cũng khá là tốt
không biết những loại rau mà để phù hợp cho mùa hè này để thanh nhiệt giải động

Phải nói là một trong những cái loại rau mà có tác dụng thanh nhiệt giải độc rất tốt trong mùa hè.
Đó chính là rau mùng tơi.
Bởi vì chúng ta đều biết là rau mùng tơi thì có chứa cái hàm lượng vitamin C cũng rất là cao.
Và cái tính chất của rau mùng tơi là nó thuộc cái nhóm thực phẩm hàn.
Thế cho nên là ăn vào là nó rất là mát.
Và thứ hai là có tác dụng nhuận tràng, chống táo bón cực kỳ là hiệu quả.
Trong các loại thực phẩm có nguồn gốc thực vật thì nấm được coi là sản phẩm chứa nhiều protein nhất.
Bên cạnh đó, nấm cũng là thực phẩm giàu axit.
Phải nói nấm là một trong những món ăn vừa có tác dụng thanh nhiệt giải độc.
Nhưng đồng thời là một trong món ăn mà cung cấp các chất dinh dưỡng.
Đặc biệt là chất đạm.
Rất là quý đối với cơ thể của chúng ta.
Thế thì khi chọn nấm thì đương nhiên là bạn phải chọn nấm nó phải còn tươi.
Và cái quan trọng nhất bây giờ là chúng ta cũng phải chọn cái loại mà có xuất xứ nguồn gốc rất là rõ ràng.
Chúng ta biết là nấm là loại thực phẩm mà có hàm lượng protein cao.
Cho nên nếu như mà để lúc mà nó đã quá đắt, nó hỏng rồi thì cái protein nó rất là bị hư hỏng.
Và khi chất đạm nó bị hư hỏng, nó sẽ phân hủy thành những cái chất độc hại.
Và lúc giờ thì không những là không tốt cho cơ thể mà thậm chí còn gây độc hại cho cơ thể nữa.
Bên cạnh các thực phẩm có nguồn gốc thực vật.
Thì việc lựa chọn và chế biến các sản phẩm có nguồn gốc động vật.
Cũng giúp cơ thể tăng khả năng thanh lọc, thải độc và giải nhiệt tốt.
Chúng ta thường là chán ăn mệt mỏi thì thường là nguyên nhân thiếu kẽm rất là nhiều.
Thế cho nên là ăn cái con ngao này thì là một trong những cái món mà cung cấp hàm lượng kẽm.
Tương đối là cao. Thế và.
Chúng ta biết là ngao thì chúng ta chế biến cái món ăn ngon nhất là canh chua nấu ngao.
Thì canh chua nấu ngao là chúng ta có thể nấu với cà chua.
Rồi nấu thêm ít dứa vào nữa, tạo thành một cái món ăn rất là ngon và hấp dẫn.
Nó có cái vị chua như thế để làm cho chúng ta kích thích ra dịch vị tiết nhiều hơn.
Chúng ta ăn cảm thấy rất là ngon miệng hơn.
Tôm thì cũng là cung cấp chất đạm, cung cấp canxi.
cung cấp các cái vị chất tinh dưỡng như là sắt kẽm vitamin cũng rất là tốt

cũng là một trong những thực phẩm mà chúng ta nên

Là cũng là cung cấp rất là giàu chất đạm, giàu protein.
Và cái chất đạm ở trong cá này dễ tiêu hóa hơn so với thịt.
Thế cho nên chúng ta ăn cá bao giờ chúng ta cảm thấy dễ chịu hơn, dễ tiêu hơn.
Ăn so với thịt rất nhiều.
Thế và trong cá này thì cũng cung cấp canxi, cung cấp sắt, cung cấp kẽm.
Cung cấp các cái vitamin và khoáng chất.
Nói chung là cá thì chúng ta có thể ăn trong mùa nào cũng được.
Những thực phẩm giúp thanh nhiệt giải độc bao gồm.
Nhóm hoa quả, trái cây như các loại hoa quả có múi.
Ví dụ cam, chanh, bưởi.
Các loại hoa quả họ nhà dưa hấu như dưa hấu, dưa lê.
Nhóm rau củ quả như rau đay, mùng tơi, rau ngót, rau dền, mướp đắng, dưa chuột.
Và các họ quả bầu, bí, củ dền, cà rốt.
Nhóm thực phẩm giàu đạm thực vật như quả bơ, nấm, đậu phụ, sữa đậu nành.
Nhóm thực phẩm giàu đạm động vật như tôm, cá, ngao.
Sữa chua, sữa tươi thanh trùng.
Đến đây thì thời lượng của chương trình An toàn thực phẩm tuần này đã kết thúc.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Cũng như là cảm ơn chuyên gia đã đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình này.
Để cung cấp chia sẻ những kiến thức bổ ích.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.